Liên quan đến vụ việc nữ sinh giao gà bị sát hại, theo dự kiến ngày mai 26 tháng 12.
Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên sẽ đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Phiên xét xử sẽ diễn ra trong 3 ngày từ 26 đến 28 tháng 12 tại sân vận động tỉnh Điện Biên.
Theo Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên cho hay, do phòng xét xử của tòa hạn chế.
Số bị cáo lại đông nên khó đáp ứng được nhu cầu theo dõi của mọi người.
Ngoài ra, việc xét xử lưu động cũng góp phần răn đe, giáo dục pháp luật trong cộng đồng.
Hiện tại công tác chuẩn bị đang được gấp rút hoàn tất, Tòa án tỉnh Điện Biên đã huy động lực lượng quân đội phục vụ công tác chuẩn bị.